Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu khẩn trương cứu nạn, khắc phục hậu quả sạt lở đất trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi đến những người dân bị nạn và gửi lời chia buồn sâu sắc đến các gia đình có người thân bị thiệt mạng do sạt lở đất trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Và biểu dương công tác tìm kiếm cứu nạn của lực lượng địa phương tại chỗ, các lực lượng tại hiện trường và lực lượng vũ trang.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các lực lượng khẩn cấp tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân. Do điều kiện địa hình, thời tiết còn diễn biến phức tạp, nguy.
Sạt lở đất rất cao, vì vậy yêu cầu trong quá trình tìm kiếm phải phối hợp hiệp đồng giữa các lực lượng để thực hiện cứu hộ cứu nạn được đồng bộ.
Hiệu quả và phải bảo đảm tuyệt đối an toàn cho lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Bằng mọi cách mọi phương tiện, đưa lực lượng và phương tiện cứu hộ cứu nạn tiếp cận nhanh nhất đến các khu vực bị sạt lở, có người bị vùi lấp.
Khẩn trương huy động các lực lượng tại chỗ, triển khai mọi phương án, hướng tiếp cận để tổ chức cứu nạn và cấp cứu những người còn sống sót.
Huy động mọi phương tiện, lực lượng cần thiết, phù hợp, tập trung khắc phục sớm nhất các đoạn, tuyến giao thông bị sạt lở.
Tạo điều kiện đưa phương tiện cơ giới vào khu vực tìm kiếm cứu nạn, tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ thân nhân các gia đình có người gặp nạn.
Hỗ trợ tổ chức tang lễ chú đáo cho những người thiệt mạng theo phong tục của địa phương, thường xuyên báo cáo Thủ tướng Chính phủ tình hình thực hiện các nhiệm vụ trên.